Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các địa phương điều chỉnh và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế về khôi phục vận tải hành khách bằng đường hàng không.
Mùng 10 tháng 10 là ngày đầu thí điểm mở lại đường bay nội địa.
Nên dù 11 giờ trưa máy bay mới cất cánh.
Nhiều hành khách đã đến sân bay làm thủ tục từ 8 giờ sáng trong bộ đồ bảo hộ kín mít.
Trước quy định hành khách phải cách ly 7 ngày tập trung hoặc tại các cơ sở lưu trú.
Sau đó phải tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày. Nhiều chuyên gia cho rằng điều này chẳng khác gì làm khó dân.
Cảng vụ hàng không miền Trung, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng có nhiệm vụ phối hợp với cơ quan y tế.
Phân luồng người đến từ các chuyến bay để tổ chức cách ly y tế, phòng chống dịch.

Xác nhận khỏi bệnh COVID-19. Hành khách phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Thực hiện khai báo y tế theo quy định, hoàn thành bản cam kết và chuyển cho đại diện hãng hàng không khi làm thủ tục hàng không tại điểm xuất phát.
Không tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trước quy định hành khách phải cách ly 7 ngày tập trung hoặc các cơ sở lưu trú, sau đó phải tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Nhiều chuyên gia cho rằng điều này chẳng khác gì làm khó dân.
Khi chính phủ quyết định thí điểm mở lại đường bay nội địa từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 10.
Hà Nội cũng thống nhất tổ chức khai thác đường bay với Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng, tần suất một chuyến khứ hồi một ngày.
Trước đó, khi Bộ Giao thông Vận tải xin ý kiến, địa phương này đã từ chối mở lại đường bay đến Nội Bài.
Đi kèm với quyết định mở lại đường bay, Hà Nội đặt ra yêu cầu với hành khách từ sân bay Tân Sơn Nhất ra Nội Bài phải cách ly 7 ngày.
Tại khu tập trung hoặc các cơ sở lưu trú khách sạn do thành phố công bố.
Sau thời gian cách ly tập trung, hành khách tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng nêu quan điểm, quy định đó chẳng khác gì không cho người ta đi hay còn gọi là làm khó người dân.
Bởi quy định không dựa trên nguyên tắc sống chung, sống an toàn với dịch.
Theo ông, chính phủ đã quán triệt thay đổi tư duy phòng chống dịch trên cơ sở thích ứng an toàn với dịch.
Song giải pháp Hà Nội áp dụng không thay đổi so với trước đây.
Không chỉ Việt Nam mà hầu hết các quốc gia trên thế giới mong chờ được tiêm vaccine.
Vì thực tế chứng minh ở nhiều nước đã cho thấy hiệu quả của việc tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Những người này ít có khả năng lây nhiễm hơn và nếu có cũng không bị nặng, họ được xếp vào nhóm có nguy cơ thấp.
Vì vậy, theo ông Hùng, nhiều nước áp dụng chính sách cấp thẻ xanh vaccine để người dân tiêm đủ hai mũi có điều kiện hoạt động trước.
Song ở Việt Nam, giải pháp này chưa được áp dụng triệt để.
Liên hệ tới câu chuyện Hà Nội vẫn bắt hành khách đi máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh phải cách ly tập trung 7 ngày.
Ông Hùng cho rằng đó là quy định bất hợp lý.
Ông đánh giá nếu tư duy quy định như vậy sẽ rất nguy hiểm.
Vì Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội là hai đầu cầu lớn nhất cả nước.
Nếu không thể thông thương sẽ ảnh hưởng lớn đến kinh tế xã hội.
Theo ông, ngoài yêu cầu thống nhất lưu thông trên toàn quốc.
Các địa phương không được ban hành giấy phép con, không được cắt cứ.
Chính phủ, Thủ tướng cũng quán triệt việc thay đổi tư duy chống dịch.
Chuyển từ Zero Covid sang sống thích ứng an toàn với dịch.
Nên không thể ai ở đâu ở đó mãi được.
Vì vậy, Hà Nội cần phải có giải pháp trong việc này.
Cảng vụ hàng không miền Trung, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng có nhiệm vụ phối hợp với cơ quan y tế.
Phân luồng người đến từ các chuyến bay để tổ chức cách ly y tế phòng chống dịch theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành văn bản về việc triển khai áp dụng.
Một số biện pháp phòng chống dịch đối với hành khách trên các chuyến bay.
Thành phố Đà Nẵng giao Trung tâm Quản lý người trên phương tiện vào thành phố.
Làm đầu mối tiếp nhận thông tin hành khách đến sân bay Đà Nẵng từ cảng vụ hàng không miền Trung.
Cung cấp thông tin hành khách có địa điểm cư trú, lưu trú, làm việc tại Đà Nẵng.
Ngay sau chuyến bay cho tổ quản lý người trên phương tiện tại phường xã.
Để phục vụ công tác theo dõi, giám sát.
Đồng thời, Trung tâm Quản lý người trên phương tiện vào thành phố.
Phải xác nhận với Cảng vụ Hàng không miền Trung thông tin việc hành khách đã về nơi cư trú.
Lưu trú và phối hợp cung cấp cho các chốt kiểm soát dịch.
Để giám sát việc di chuyển của hành khách ra khỏi thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị Cảng vụ Hàng không miền Trung.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng cung cấp thông tin chuyến bay.
Danh sách hành khách đến thành phố cho bộ phận kiểm dịch của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Và các cơ quan, đơn vị, địa phương liên quan để phối hợp xử lý các vấn đề liên quan đến phòng chống dịch theo quy định.
Cảng vụ hàng không miền Trung, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng phải chỉ đạo các lực lượng có thẩm quyền.
Phối hợp với các cơ quan y tế phân luồng người đến từ các địa phương khác tại sân bay Đà Nẵng.
Theo địa phương có dịch hoặc không có dịch, tiêm đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine.
Để tổ chức cách ly y tế theo quy định.
Ủy ban nhân dân các quận huyện chỉ đạo các tổ quản lý ở phường xã.
Tiếp nhận thông tin hành khách có địa điểm cư trú, lưu trú tại địa phương.
Kiểm tra giám sát việc hành khách thực hiện cách ly y tế.
Hành khách đến từ các địa phương có dịch, có địa chỉ thường trú, tạm trú tại quận huyện nào.
Thì tổ chức cách ly y tế tại địa phương đó, tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định.
Trường hợp phải cách ly tập trung thì các cơ sở cách ly bố trí phương tiện vận chuyển từ sân bay về cơ sở.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết đang chờ chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho vận tải hành khách công cộng hoạt động trở lại.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố có văn bản đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
về việc tổ chức lại vận tải hành khách công cộng trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất xe buýt được hoạt động với 50% biểu đồ chạy xe.
Đã được Sở Giao thông Vận tải phê duyệt.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động với 50% số lượng phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Thời gian hoạt động từ ngày 10 tháng 10 với phạm vi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu đối với các đơn vị, tổ chức, cá nhân và phương tiện.
Tham gia hoạt động vận tải, đơn vị kinh doanh vận tải xây dựng kế hoạch phòng chống dịch COVID-19.
Và phương án xử lý khi có trường hợp mắc COVID-19 theo quy định.
Ngoài ra, đơn vị kinh doanh, cá nhân kinh doanh vận tải cần thông báo đến Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Về số lượng xe được phép hoạt động, trên nguyên tắc không vượt quá 50% số lượng xe được cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Không vượt quá 50% số lượng xe được cấp phù hiệu còn hiệu lực và cam kết hoạt động đúng số lượng xe đã thông báo.
Đồng thời, bố trí nhân viên hoặc bộ phận y tế phối hợp với y tế địa phương xử lý khi có trường hợp mắc COVID-19.
Tại nơi làm việc, chịu trách nhiệm theo dõi, kiểm tra, giám sát chặt chẽ hoạt động của phương tiện.
Lái xe trong suốt quá trình vận chuyển.
Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch mở lại xe khách tuyến cố định từ ngày 1 tháng 11 với tần suất khai thác hạn chế.
Khách phải đáp ứng yêu cầu phòng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất 3 giai đoạn mở lại các tuyến xe khách liên tỉnh cố định.
Trong đó từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 11, mỗi ngày chỉ khai thác từ 3 đến 5 chuyến.
Riêng những chuyến có tần suất hơn 100 chuyến mỗi ngày ở thời điểm chưa có dịch được khai thác 15 chuyến.
Số lượng khách chở trên xe phải đảm bảo giãn cách.
Không quá 50% số ghế. Không áp dụng với xe giường nằm.
Giai đoạn 2, từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 11, các tuyến xe được tăng tần suất khai thác mỗi ngày cao nhất từ 10 đến 30 chuyến.
Tương ứng như điều kiện nêu trên.
Sau ngày 30 tháng 11 đến cuối năm, Sở Giao thông Vận tải đề xuất các tuyến được khai thác tối đa 50% tần suất số chuyến.
Để được hoạt động, tài xế phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19 trong 6 tháng.
Xét nghiệm âm tính nCoV hiệu lực.
xét nghiệm âm tính ncov trong bảy mươi hai giờ trước khi lái xe
Xe hoạt động trên tuyến phải đáp ứng tiêu chí an toàn trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Dự thảo cũng nêu các yêu cầu đối với hành khách đi từ thành phố Hồ Chí Minh phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Với loại vaccine tiêm hai mũi hoặc người khỏi COVID-19 sau 6 tháng.
Xét nghiệm âm tính nCoV trong 72 giờ.
Riêng khách đến thành phố chỉ cần giấy xác nhận âm tính.
Ngoài ra, khách từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh thành và ngược lại phải khai báo y tế trước khi lên xe, thực hiện 5K.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai vừa ra công văn về việc bảo đảm an toàn cho người lao động.
Di chuyển qua khu vực đang diễn ra bão lũ.
Công văn nêu rõ, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia về diễn biến bão số 7.
và tình hình thiên tai 10 ngày tới, khả năng hình thành bão và áp thấp nhiệt đới kèm theo mưa lũ lớn.
Gây ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét, gây rủi ro cao trên các tuyến quốc lộ 1 và liên tỉnh, liên huyện khu vực miền Trung.
Hiện nay, lực lượng lao động từ một số tỉnh thành phía Nam đang di chuyển trên tuyến đường bộ qua khu vực miền Trung.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn tính mạng và sức khỏe, nhất là phụ nữ và trẻ em trên phương tiện xe máy hoặc đi bộ.
Để góp phần bảo đảm an toàn việc di chuyển, lực lượng lao động qua vùng thiên tai đang và sẽ xảy ra trong thời gian tới.
Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai đề nghị đồng chí trưởng Ban Chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn, chỉ đạo việc hỗ trợ cũng như là thông tin tới các lực lượng lao động có nhu cầu di chuyển biết được diễn biến của bão lũ.
Có kế hoạch và phương án di chuyển bảo đảm an toàn.
Nhiều ngày qua, người dân Quảng Trị truyền tay nhau gửi hàng nghìn suất thực phẩm.
Nhu yếu phẩm ra các điểm cấp phát cho bà con đi xe máy từ miền Nam về quê trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn.
Trong đó có hàng nghìn suất cơm nóng hổi mang nặng nghĩa tình của người dân ở thành phố Đông Hà.
Những suất cơm lặng lẽ được đưa đến các điểm cấp phát bên đường, bà con ai cần thì tới lấy.
Để có được những suất cơm nghĩa tình, người góp sức, người lại gom góp rau củ quả, cá, dầu ăn, nước mắm.
Nhiều nhà hảo tâm trên địa bàn biết tin đã góp thêm kinh phí cho nhóm để hỗ trợ việc nấu cơm, có người ủng hộ số tiền 10 triệu đồng.
Khoảng một tuần qua, có khoảng 10 chị em tập trung đến một cơ sở khá rộng rãi, đã có sẵn nồi niêu trên đường Hoàng Diệu.
Thành phố Đông Hà để nấu cơm ủng hộ cho bà con.
Đi xe máy từ miền Nam về quê.
Những thành viên trong nhóm đều đã được tiêm vaccine.
Đến hiện tại, nhóm đã cùng nhau nấu hàng nghìn suất cơm phát cho bà con.
Trung bình mỗi ngày nấu hơn 250 suất.
Giữa tiết trời mưa lạnh, nhìn bà con ăn những suất cơm nóng, ai cũng thấy ấm lòng.
Mọi mệt nhọc cũng tiêu tan hết.
Hàng ngày, từ sáng sớm, chị em trong hội phụ nữ đã có mặt để tiếp nhận, sơ chế thực phẩm rồi ướp, nấu.
Khi đóng gói, vận chuyển ra các điểm cấp phát cho bà con ở quốc lộ 1A.
thì trời đã trưa, ai lại về nhà nấy.
Đến chiều, các chị em lại cùng nhau nấu cháo và luộc trứng tiếp tục cấp phát.
Một ngày tiếp tế 2 đến 3 chuyến đồ ăn cho bà con.
Nhìn thấy cảnh bà con tự phát về quê, ai nấy đều không cầm lòng được.
Nên đã chung tay cùng nhau nấu cơm giúp bà con đỡ đói.
Mới đây, cả nhóm thấy cảnh một người đi qua địa bàn thì bị ngã vì mệt và đói.
Nên càng thấy thương và có động lực nấu thêm nhiều suất hơn.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 11 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức.

xin chào và hẹn gặp lại